Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa tổ chức cứu nạn lai dắt tàu cá gặp nạn trên biển cách đông Cửa Lò 55 hải lý.
Cùng bảy ngư dân Nghệ An vào bờ an toàn.
Tàu cá mang biển kiểm soát NA 95093 TS do anh Lê Văn Hòa làm thuyền trưởng.
Cùng 6 thuyền viên đang khai thác hải sản thì tàu bị hỏng máy, trôi giạt trên biển.
Đã phải ra tín hiệu cứu nạn khẩn cấp.
Đến 4 giờ sáng ngày 8 tháng 4, tàu cứu nạn và lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An.
Đã tiếp cận được vị trí tàu bị nạn, tiếp tế lương thực, chăm sóc y tế cho các thuyền viên.
Và lai dắt tàu cá về cảng cá Lạch Quen.
Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã bàn giao các thuyền viên và tàu bị nạn cho gia đình.
Tại cảng cá Lạch Quen, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.